Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Thụy Điển Urban Ahlin, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới thủ đô Stockholm, bắt đầu chuyến thăm chính thức Vương quốc Thụy Điển.
Chiều ngày 6 tháng 4 theo giờ địa phương, tức đêm qua theo giờ Việt Nam, lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã diễn ra trọng thể tại nhà Quốc hội Thụy Điển. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, đối với nhân dân Việt Nam.
Trong những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, hình ảnh hàng nghìn người Thụy Điển xuống đường.
Biểu tình chống chiến tranh tại Việt Nam luôn khắc sâu trong tim người dân Việt Nam.
Lãnh đạo và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự giúp đỡ to lớn của Thụy Điển.
Trong đó có các dự án, công trình như Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển tại Quảng Ninh.
Nhà máy giấy Bãi Bằng đã trở thành biểu tượng cho tình hữu nghị và sự giúp đỡ quý báu mà Thụy Điển dành cho Việt Nam.
Chủ tịch Hội Thụy Điển Urban Ahlin bày tỏ hy vọng chuyến thăm của Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam lần này sẽ mở ra những triển vọng hợp tác mới trong quan hệ song phương.
Cũng như hợp tác liên khu vực và quốc tế.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí đánh giá cao quan hệ hợp tác truyền thống lâu đời giữa hai nước.
Trong thời gian tới, hai bên cần tiếp tục thúc đẩy quan hệ thương mại, đầu tư để tương xứng với tiềm năng của mỗi nước.
Hai bên mong muốn cùng thúc đẩy phát triển quan hệ nghị viện lên tầm cao mới.
Thông qua việc tăng cường phối hợp giám sát và đôn đốc thực hiện các thỏa thuận hợp tác mà chính phủ hai nước đã ký kết.
Các dự án hợp tác chiến lược, ủng hộ chính phủ, địa phương, doanh nghiệp và nhân dân hai nước tăng cường giao lưu.
Thúc đẩy quan hệ nhằm thúc đẩy hiểu biết lẫn nhau và hợp tác đôi bên cùng có lợi, hợp tác phát triển và bảo vệ môi trường.
Hai bên cho rằng việc sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU sẽ đem lại lợi ích chung cho các bên tham gia.
Có phần làm tăng kim ngạch thương mại song phương, trong đó có Việt Nam và Thụy Điển.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội Thụy Điển khẳng định ủng hộ Liên minh châu Âu EU sớm ký kết chính thức và phê chuẩn hiệp định này.
Hai bên cũng đã trao đổi về vấn đề bình đẳng giới, vai trò của phụ nữ trong xã hội, kinh nghiệm trong công tác phòng chống tham nhũng.
Chủ tịch Quốc hội Urban Ahlin cho biết, Thụy Điển có kinh nghiệm lâu đời trong lĩnh vực lập pháp và sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam.
Trong giám sát các hoạt động của cơ quan nhà nước, xây dựng thành phố thông minh, bảo vệ môi trường, giảm khí thải.
Hợp tác song phương trong lĩnh vực nghiên cứu, giáo dục và đào tạo.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm nhà Quốc hội Thụy Điển và ghi sổ lưu niệm tại đây.
Chủ tịch Quốc hội đã viết.
Tôi vui mừng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đến thăm và làm việc với Chủ tịch Quốc hội và nghị sĩ Thụy Điển.
Thăm đất nước Thụy Điển tươi đẹp, thanh bình và mến khách.
Chúc quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa nhà nước và nhân dân hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Tối cùng ngày, Chủ tịch Hội Thụy Điển Urban Ahlin đã chủ trì tiệc chiêu đãi Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.